Thưa quý vị, theo tinh thần mở cửa hoàn toàn Việt Nam, Bộ Y tế đã tiến hành đưa hộ chiếu vaccine vào sử dụng thực tế.
Theo Trung tâm Dữ liệu Y tế, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế, từ 30 tháng 3 đến nay, Bộ đã thực hiện cấp hộ chiếu vaccine COVID-19.
Cho hơn 1.000 người đã tiêm tại Bệnh viện Bạch Mai. Trong tuần tới sẽ thực hiện cấp hộ chiếu vaccine rộng rãi cho người dân.
Hộ chiếu vaccine bản chất là chứng nhận tiêm vaccine điện tử. Trên chứng nhận này thể hiện 11 thông tin của người tiêm chủng.
Gồm họ và tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch, bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới COVID-19, số mũi tiêm đã nhận.
Ngày tiêm, liều số, loại vaccine, nhà cung cấp hoặc sản xuất vaccine, mã số của chứng nhận.
Theo ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Y tế, với việc cấp hộ chiếu vaccine điện tử.
Mỗi người dân sẽ có mã QR giống như mã QR trên ứng dụng PC COVID hiện nay.
Chỉ khác là chúng ta sử dụng.
Các tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới và Liên minh châu Âu nên có thể xác minh thông tin lẫn nhau.
Hộ chiếu vaccine sẽ được cập nhật trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử PC Covid hoặc trang tra cứu của Bộ Y tế.
Dự kiến công bố vào tuần tới.
Hộ chiếu vaccine về mặt kỹ thuật có thời hạn 12 tháng.
Hết thời hạn trên, hệ thống sẽ tự động tạo mã QR mới.
Riêng trường hợp mất giấy xác nhận tiêm chủng nhưng trên hệ thống đã được cập nhật thông tin.
Thì không ảnh hưởng gì đến việc cấp hộ chiếu vaccine.
Với những người không sử dụng hoặc không có khả năng sử dụng điện thoại thông minh.
Bộ Y tế đang phối hợp với các đơn vị xây dựng trang thông tin cho phép người dân tra cứu hộ chiếu vaccine.
và sẽ công bố trong tuần tới.
Người dân có thể in ra giấy để sử dụng.
Ngoài ra, với các trường hợp đã tiêm 3 mũi vaccine COVID-19 đã được cập nhật đầy đủ trên hệ thống tiêm chủng quốc gia.
Nhưng do hai cơ sở tiêm chủng khác nhau.
Các cơ sở tiêm chủng sẽ có trách nhiệm ký giấy chứng nhận các mũi tiêm do cơ sở thực hiện tiêm.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế sẽ thực hiện ký số tập trung gộp các mũi tiêm.
Và người dân sẽ nhận được mã QR hộ chiếu vaccine.